Vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với Công an huyện Cư Cun tiếp tục khám nghiệm hiện trường, tiến hành các bước điều tra. Vụ việc xảy ra vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều qua 21 tháng 7 tại buôn Ea Mờ Tá A, xã Ea Bờ Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Hai người bị trọng thương phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch là Nguyễn Văn Tùng, 39 tuổi và Nguyễn Nữ Mạnh Huyền, 38 tuổi, ở cùng trong buôn.
Theo thông tin từ người nhà chị Huyền cho biết, Huyền và Tùng đều đã có gia đình, nhưng cả hai đã ly hôn.
Cách đây hơn một năm, giữa hai người nảy sinh chuyện tình cảm yêu đương.
Tuy nhiên hơn một tháng nay thì liên tục xảy ra mâu thuẫn, xô xát.
Tôi thấy có cái hiện tượng là không.
Không thể là tiến tới với nhau được.
Thế con gái tôi cũng là.
Anh Tùng đến anh phá phách trong nhà rồi con gái tôi là.
Về bên nhà là bố đẻ mẹ đẻ là ở bên này một thời gian.
Cách đây khoảng một tháng là anh Tùng đến là đập tivi, đốt hết quần áo trong nhà rồi là đánh đập, siết cổ là con gái tôi.
Và sau đó là con gái tôi chịu không được nữa là bắt đầu là một hai là chia tay.
Thì xong đó là về bên này là mấy hôm nay là anh Tùng đến là đòi gặp.
Và chiều nay là khi tôi đi.
Vắng thì cái sự việc nó xảy ra như thế.
Đỉnh điểm của sự mâu thuẫn lại tiếp tục xảy ra vào chiều hôm qua khi Tùng đến nhà chị Huyền.
Lúc này, chị Huyền chạy sang nhà bố mẹ đẻ của mình cách đó hai căn nhà.
Thì bị Tùng đuổi theo rồi cầm súng bắn một phát đạn khiến chị Huyền gục ngay trước cửa nhà bố mẹ đẻ.
Ngay sau đó, Tùng cũng chĩa súng vào cằm của mình rồi nổ súng để tự sát.
Tất cả là hai phát đạn.
Một phát đầu thì nghe chứ không thấy.
Nhưng phát thứ hai là thấy.
Anh Tùng cầm súng ôm trước ngực và nổ súng vào người anh ấy.
Và sau đó loạng choạng là nằm xuống.
Nằm ngửa ra ngay.
Còn con gái tôi nằm ở ngay cổng.
Đầu thì ở nằm trong sân mà chân thì nằm ngoài cổng.
Tư thế là nằm úp xuống.
Và máu chảy từ cổ, từ phía bên này.
Chảy xuống đầm đìa hết.
Thì sau đó là vợ tôi lại lấy khẩu súng ra.
Cầm ra thì tôi lại trực tiếp là tôi cầm súng là lấy đưa vào.
Tôi vào tháo cái băng đạn ra và mở cái khóa nòng ra, cái quy lát ra.
Thì thấy một.
Viên nó đang mắc kẹt trong tôi có tháo ra luôn.
Sau đó là tôi có điện báo cho công an xã.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện có hai vỏ đạn và một viên chưa nổ.
Với nhiều vết máu và một khẩu súng AK, bên trong hộp tiếp đạn còn 24 viên đạn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã tiến hành khám xét nhà riêng của Nguyễn Văn Tùng.
Và phát hiện thêm nhiều dao kiếm.
Hiện chị Huyền đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Còn Tùng đã được chuyển đi bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Văn Tùng là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Và cố ý gây thương tích với tổng mức án 9 năm 6 tháng tù giam.
Theo người nhà của Tùng, Tùng đã nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Và trước khi xảy ra sự việc đau lòng này thì Tùng đã có sử dụng chất ma túy.
Thưa quý vị, hình thức cho vay tín dụng đen, cho vay nặng lãi xuất hiện ở hầu khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Và gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội với các vụ án đòi nợ đau lòng.
Khi mà các con nợ không có khả năng để trả tiền.
Mới đây, một nhóm 5 đối tượng có liên quan tới đường dây cho vay nặng lãi trên địa bàn của huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt khẩn cấp.
Năm đối tượng bị bắt gồm Vũ Quý Cường trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Lâm Văn Hiệp trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, Vũ Văn Luân trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Và Phùng Bá Khải, Vi Văn Hợp cùng chú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó, Công an tỉnh Bắc Giang đã nhận được đơn trình báo của người dân về việc xuất hiện một nhóm đối tượng.
Ném chất thải vào cửa nhà, ép trả nợ thay cho người thân.
Quá trình điều tra xác định nhóm đối tượng trên là do Vũ Quý Cường cầm đầu, hoạt động theo kiểu côn đồ cho vay nặng lãi.
Và dùng các thủ đoạn bất hợp pháp để ép con nợ phải trả nợ.
Công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Manh động, táo bạo và liều lĩnh, đó là những gì mà đối tượng Bành Quốc Huy đã thực hiện khi y cầm dao xông.
Vào một cửa hàng Viettel tại phường Đức Giang, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Tại đây, Huy đã uy hiếp nhân viên của cửa hàng đòi 100 triệu đồng, sau đó bỏ chạy.
Tuy nhiên thì đối tượng đã không thoát khỏi sự vây bắt của người dân cũng như lực lượng chức năng.
Đối tượng Bành Quốc Huy sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 25 Thượng Thanh, Long Biên.
Lợi dụng đêm tối, Huy đã dùng dao tự chế đi vào cửa hàng Viettel 240 Ngô Gia Tự, Đức Giang, Long Biên.
Cửa. Đối tượng đã giả vờ vào mua hàng, sau đó lợi dụng lúc nhân viên cất điện thoại vào tủ, đã rút dao kề vào cổ nạn nhân để uy hiếp.
Sau khi nhận 100 triệu đồng từ nhân viên cửa hàng, đối tượng đã bỏ chạy nhưng đã bị người dân cùng lực lượng công an phường Đức Giang, cảnh sát 113 quận Long Biên khống chế, bắt giữ.
Trước nay thì là trên địa bàn thì cũng chưa xảy ra cái vụ cướp nào liên quan đến cái vấn đề mà khống chế và cướp cái tài sản lớn như vậy.
Cái thứ hai là đối với cả cái vấn đề mà liên quan cướp tài sản, đặc biệt là.
Đối với cả cái cơ sở ngân hàng, quỹ tiết kiệm và các cơ sở kinh doanh thì công an phường thì cũng thường xuyên làm tốt công tác tuyên truyền phòng ngừa và cũng đã hướng dẫn các cơ sở là lắp đặt các camera an ninh để theo dõi cũng như là cái camera của cơ sở để mà giám sát cũng như thấy những cái đối tượng khách hàng hoặc là những cái người mà có biểu hiện nghi vấn để có cái chủ động trong cái vấn đề phòng ngừa.

cơ sở chính của anh thì công an phường cũng thường xuyên làm bước công tác tuyên truyền phòng ngừa
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.